Ngày 14 tháng 5, tỉnh Tuyên Quang tổ chức lễ tuyên dương học sinh đạt giải cao trong các kỳ thi chọn học sinh giỏi năm học 2018-2019.
Năm học 2018-2019, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức 9 kỳ thi, cuộc thi chọn học sinh giỏi cấp tỉnh.
Đã có gần 2.600 lượt học sinh tham gia với hơn 1.400 giải thưởng dành cho cá nhân và nhóm học sinh.
Các kỳ thi, cuộc thi chọn học sinh giỏi cấp quốc gia toàn tỉnh có 76 lượt học sinh đạt giải.
Riêng kỳ thi chọn học sinh giỏi cấp quốc gia trung học phổ thông có 34 học sinh đạt giải.
Đây là năm có số lượng và chất lượng thí sinh đạt giải cao nhất từ trước tới nay.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã vinh danh và khen thưởng 482 học sinh đạt giải cao trong các kỳ cuộc thi chọn học sinh giỏi năm học 2018-2019.